các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Sapa vừa ra quyết định khởi tố 24 bị can.
Và áp dụng các biện pháp ngăn chặn theo quy định để điều tra xử lý.
Chiều ngày 14 tháng 3, tại khu vực thi công tuyến đập đầu mối của thủy điện Mây Hồ.
Thuộc xã Ngũ Chỉ Sơn, thị xã Sapa do chưa thống nhất được đơn giá hỗ trợ.
Giữa công ty trách nhiệm hữu hạn năng lượng Mây Hồ là chủ đầu tư với một số hộ dân trên địa bàn.
Nên các hộ dân đã ngăn cản không cho thi công.
Đơn vị thi công đã thuê Hoàng Quang Trương đến bảo vệ công trường.
Tại đây thì Trương đã liên hệ với một số đối tượng và thu nạp khoảng 60 người từ nhiều địa phương khác nhau.
Trương cùng đồng bọn cũng chuẩn bị hàng chục tiếp sắt để làm hung khí ngăn cản người dân.
Vụ ẩu đả giữa hai bên đã khiến 17 người dân và 9 người của Trương bị thương tích.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, công an thị xã Sapa đã có mặt tại hiện trường.
Phối hợp với chính quyền địa phương vận động giải tán đám đông.
Và đưa các đối tượng về trụ sở để điều tra làm rõ.
Sau khi truy tìm đánh đập bạn gái ép về sống chung không thành.
Đối tượng đã có hành động man dợ là dùng dao cắt cổ tay cháu ruột của bạn gái mới chỉ 3 tuổi.
Khiến cháu đứt gân tay, mạch máu.
Vụ việc gây xôn xao dư luận này xảy ra ở Quảng Ngãi.
Và hiện đang được công an huyện Nghĩa Hành khẩn trương điều tra.
Chiều 25 tháng 3, trong lúc hai con ruột của anh Trần Văn Dương.
Ở thôn Phú Châu, xã Hành Đức, huyện Nghĩa Hành đang xem TV trong nhà.
Thì một đối tượng lạ mặt đeo khẩu trang đi bộ vào nhà.
Và dùng dao cắt cổ tay cháu Trần Thiên An, 3 tuổi.
Gây thương tích sức khỏe ba mươi.
Đứt dây thần kinh giữa cổ tay trái.
Đứt động mạch quay cổ tay trái.
Đứt gân gấp ngón 2, 3 và gân gấp ngón cái dài.
Nó chưa biết gì hết, nó mới có ba mươi mấy tháng, 30 tháng mà cắt nó.
Đứt hết dây găng như vậy đó.
Thì thấy nó quá đáng thương cho đứa nhỏ.
Tại cái thời điểm xảy ra vụ việc thì chỉ có hai cháu nhỏ ở nhà.
Hàng xóm láng giềng thì không có ai mà biết.
Về cái thông tin về đặc điểm.
Cũng như về cái phương tiện của đối tượng.
Tuy nhiên là với cái bàn có biện pháp nghiệp vụ.
Và với cái tinh thần cương quyết tấn công trấn áp tội phạm.
Trong đêm chúng tôi đã rà soát.
Có mối quan hệ của người thân thích của cháu bé.
Rồi là rà soát để xác minh về cái.
Có cái mâu thuẫn của gia đình anh Dương.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Công an huyện Nghĩa Hành đã làm rõ đối tượng.
Trương Quang Cường, 42 tuổi.
Ở phường Nguyễn Nghiêm.
Phố Quảng Ngãi.
Đối tượng đã khai nhận hành vi man dợ của mình.
Chị Trần Thị Diệp, 31 tuổi.
Là em ruột của anh Trần Văn Dương.
Bỏ nhà đi nhiều năm qua.
và có thời gian sống như vợ chồng.
Với đối tượng Trương Quang Cường.
Do đối tượng bạo hành đánh đập.
Nên chị Diệp đã bỏ trốn không sống với Cường.
Đối tượng Cường đi tìm và hăm dọa.
Hành hung chị Diệp cùng người thân. Sau khi nghe bắt được đối tượng là bà con ở đây họ rất mừng, tính ra chưa được mười mấy tiếng đồng hồ là anh em đã làm việc ra sự việc rồi, đã làm rõ được cái sự việc của cái đối tượng mà hành hung cháu rồi.
Công an huyện Nghĩa Hành đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối tượng Trương Quang Cường.
Về tội cố ý gây thương tích.
Và đang tiếp tục củng cố hồ sơ.
Xử lý nghiêm đối tượng.
Có hành động man rợ đối với trẻ em.
một sáu trăm linh viên thước lắc là vật chứng
Vừa được phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an thành phố Đà Nẵng.
Phối hợp với công an quận Cẩm Lệ.
Phát hiện thu giữ của đối tượng Nguyễn Anh Nhiều.
Trú tại quận Cẩm Lệ.
Trước đó, các trinh sát phát hiện nhiều.
Có các hoạt động bất minh liên quan đến các đối tượng.
Mua bán ma túy số lượng lớn.
Nên khẩn trương lập án đấu tranh.
Tối ngày 28 tháng 3, các trinh sát đã ập vào.
Bắt quả tang nhiều khi vừa giao dịch ma túy.
Với đối tượng Hoàng Đức Thảo.
Thu giữ 25 viên thuốc lắc.
Khám xét khẩn cấp phòng trọ của Nhiều.
Lực lượng công an thu giữ thêm 1.575 viên thuốc lắc.
Và một số dụng cụ để phân chia ma túy.
Cũng liên quan đến ma túy.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Đơn vị vừa phát hiện bắt giữ nhóm đối tượng.
Tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại quán pub Beer Century.
Trên đường Lê Lợi, thành phố Huế.
Qua công tác nắm tình hình.
Lực lượng phát hiện tại quán pub Beer Century.
Của Trần Thị Hồng Hạnh.
Trú tại phường Thủy Xuân, tp Huế.
Đăng ký kinh doanh dịch vụ ăn uống giải khát.
Nhưng lại thiết kế quán theo mô hình.
Quán bar, vũ trường và có biểu hiện.
Cho khách sử dụng trái phép chất ma túy.
Đêm 28 tháng 3, bất ngờ kiểm tra địa điểm.
Kinh doanh này, lực lượng công an phát hiện.
Bắt quả tang Nguyễn Bá Nhật Minh.
trú tại phường Tây Lộc đang tàng trữ trái phép.
Chất ma túy tổng hợp. Tiếp đó lực lượng công an.
Phát hiện các đối tượng Nguyễn Văn Tình.
Trú tại huyện Phú Lộc, Ngô Văn Hoàng Phú.
trú tại phường An Cựu, Nguyễn Văn Cường.
Trú tại huyện Phú Lộc và Nguyễn Trung Hiếu.
trú tại thị xã Hương Thủy.
Đang tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra trong quán.
Có khoảng 140 khách và nhân viên phục vụ.
Kiểm tra nhanh phát hiện 20 khách.
Dương tính với chất ma túy.
Thưa quý vị và các bạn, sáng nay.
Tại thành phố Đà Nẵng, tuyến tàu vận tải thủy.
Từ thành phố Đà Nẵng ra đảo Lý Sơn.
Tỉnh Quảng Ngãi và ngược lại đã được khai trương.
Với tuyến vận tải đường thủy này.
Đà Nẵng trở thành địa phương đầu tiên.
Kết nối trực tiếp ra đảo Lý Sơn.
Điều này có ý nghĩa quan trọng.
Trong việc tăng cường liên kết phát triển du lịch.
Giữa hai địa phương và vùng kinh tế.
Trọng điểm miền Trung Tây Nguyên nói chung.
Trước đây để ra đảo Lý Sơn.
Du khách phải di chuyển đến cảng Sa Kỳ.
Tỉnh Quảng Ngãi, sau đó đi tàu ra đảo.
Nay việc đưa vào khai thác.
Tuyến du lịch đường thủy nội địa Đà Nẵng Lý Sơn.
Sẽ giúp người dân du khách đi lại.
Thuận tiện, nhanh chóng hơn, nhất là.
Khách du lịch quốc tế. Tàu sử dụng.
Khai thác tuyến này thuộc công ty.
Cổ phần tàu cao tốc Phú Quốc.
Được thiết kế theo tiêu chuẩn tàu cao tốc quốc tế.
Có sức chở gần 600 khách.
Đây là một trong ba series.
Tàu cao tốc hai thân lớn nhất.
Việt Nam hiện nay.
Sắp tới đây thì.
Thành phố cũng mong muốn các doanh nghiệp.
Tham gia và đưa vào.
Hình thành khai thác nhiều tuyến nữa.
Địa phương khác.
Nó cũng nằm trong cái.
Định hướng và chiến lược.
Phát triển của thành phố.
Về khai thác, về kinh tế biển.
Cũng trong nó cũng là.
Trong cái định hướng, trong cái.
Của nghị quyết 43.

Một trong những cái lĩnh vực kinh tế.
Mũi nhọn mà thành phố Đà Nẵng phải.
Tập trung triển khai.
Không chỉ có ý nghĩa trong việc tạo ra.
Một sản phẩm du lịch phát triển kinh tế.
Tuyến vận tải đường thủy đầu tiên.
Kết nối trực tiếp đảo Lý Sơn.
Với tỉnh thành khác.
Đã cho thấy nỗ lực của các địa phương.
Trong việc liên kết để cùng nhau phát triển.
Cùng với việc phối hợp tạo điều kiện.
Thuận lợi cho doanh nghiệp khai thác tuyến.
Chính quyền các địa phương cũng đang nỗ lực.
Xây dựng điểm đến phục vụ tốt nhất.
Cho du khách.
Hiện nay thì cái cơ sở vật chất.
Về du lịch để phục vụ.
Cho người dân khi đến Lý Sơn.
Thì cũng còn hạn chế.
Lưu lượng tiếp khách.
Đảm bảo cho cái nhu cầu thỏa mãn.
Của người dân trung bình mỗi ngày.
Khoảng cỡ từ 8 đến 10 nghìn khách.
Là đã quá tải, cho nên là.
Trong tương lai không xa thì chúng tôi.
Cũng đã đẩy mạnh cái phát triển.
Cơ sở vật chất về du lịch để.
Trước mắt là phục vụ cho du khách.
Đến Lý Sơn và thứ hai nữa là tạo điều kiện.
Giải quyết công ăn việc làm.
Cho nhân dân trên đảo Lý Sơn của chúng tôi.
Dự kiến ngày 9 tháng 4.
Chuyến tàu đầu tiên sẽ khởi hành.
Từ cảng sông Hàn Đà Nẵng đi Lý Sơn.
Tuyến đường thủy này hứa hẹn.
Sẽ là sản phẩm góp phần thúc đẩy.
Hoạt động du lịch trong điều kiện bình thường mới.
Tiếp theo mời quý vị cùng cập nhật.
Các tin tức đáng chú ý khác trong bản tin.
Nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay phía Nam.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi.
Nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, theo thông tin từ văn phòng.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Mặc dù được các bác sĩ tận tình cứu chữa.
Nhưng Phó Chủ tịch Thường trực.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm Lê Hòa Bình.
Đã qua đời do bị thương nặng sau tai nạn giao thông.
Trên cao tốc tp hcm Trung Lương.
Vào sáng nay 29 tháng 3.
Thời điểm xảy ra tai nạn.
Vào khoảng 7 giờ 45 phút.
Tài xế Nguyễn Quang Vinh.
Điều khiển xe ô tô chở ông Lê Hòa Bình.
Và một người khác đi theo hướng.
từ tp hcm về Tiền Giang.
Khi xe đang lưu thông trên địa phận.
Huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Thì bất ngờ nổ lốp sau.
Va vào giải phân cách bê tông.
Ở làng khẩn cấp rồi lật ngang.
Khiến cả ba người trên xe bị thương nặng.
Ông Lê Hòa Bình được đưa đi cấp cứu.
Tại Bệnh viện Đa khoa Long An.
Trong tình trạng nguy kịch.
Dù được các bác sĩ tận tình cứu chữa.
Nhưng do bị thương quá nặng.
Khi đưa vào bệnh viện đã ngưng tim ngưng thở.
Nên ông Lê Hòa Bình không qua khỏi.
Đến trưa cùng ngày.
Thi thể ông Lê Hòa Bình.
Được đưa về tp hcm để tổ chức tang lễ.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã chỉ đạo.
Các cơ quan liên quan của thành phố.
Phối hợp với các cơ quan chức năng của tỉnh Long An.
Để điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.
Bên cạnh đó, thường trực.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm cũng đã có.
Phân công xử lý những công việc.
Mà ông Lê Hòa Bình đang chỉ đạo.
Để công việc không bị gián đoạn.
Ông Lê Hòa Bình sinh ngày 1 tháng 4.
Tại xã Tịnh Hà, huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi.
Ông từng có thời gian 3 năm.
Làm Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận 7.
Trước khi giữ chức vụ Giám đốc Sở Xây dựng.
tp hcm vào năm hai nghìn hai mươi.
Ông Lê Hòa Bình được bầu vào.
Ban Thường vụ Thành ủy giữ chức.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp hcm.
tới ngày hai mươi năm tháng mười hai
Ủy ban Nhân dân tp Hcm có quyết định.
Phân công ông làm phó chủ tịch thường trực.
Ủy ban Nhân dân thành phố.
Tiếp tục sẽ là những tin tức tổng hợp.
Và an ninh trật tự xã hội.
Ngày 29 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Cầu Kè, tỉnh Trà Vinh cho biết.
Vừa ra quyết định gia hạn tạm giữ hình sự 5 đối tượng.
Để điều tra về hành vi.
Tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Năm đối tượng gồm.
lê văn tám sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi bốn
Ngụ ấp Dinh An, xã An Phú Tân, huyện Cầu Kè.
quỳnh thanh tâm sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
Ngụ ấp 7A xã Tân Thạnh Đông, huyện Củ Chi, tp hcm.
Nguyễn Hoàng Khang sinh năm 1989.
Ngụ ấp Tân Hưng, xã Tân Thới, huyện Tân Phú Đông, tỉnh Tiền Giang.
nguyễn trung lành sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bốn
Ngụ ấp Gò Tranh, xã Vĩnh Xuân, huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long.
nguyễn văn tuấn sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi hai
Ngụ ấp Rùm Sóc, xã Châu Điền, huyện Cầu Kè.
Trước đó ngày 25 tháng 3 năm 2000.
Công an huyện Cầu Kè cùng nhiều lực lượng có liên quan.
Tiến hành kiểm tra nhà của Lê Văn Tám.
Phát hiện bắt quả tang 15 đối tượng.
Trong độ tuổi từ 26 tuổi đến 58 tuổi.
Có hộ khẩu tại nhiều tỉnh như Tiền Giang, Vĩnh Long, Tp Hcm, Trà Vinh.
Đang tham gia đánh bạc trái phép dưới hình thức tài xỉu.
Tại chiếu bạc và khu vực hiện trường.
Phát hiện và thu giữ một chiếc chiếu.
Một bộ dụng cụ lắc tài xỉu, 16 điện thoại di động.
Chín xe mô tô và hơn 400 triệu đồng.
Lê Văn Tám là đối tượng có nhiều tiền án.
Có tiếng trong giới cờ bạc.
Thường xuyên đứng ra tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc tại nhà riêng cho nhiều đối tượng.
Trong và ngoài tỉnh đến đánh bạc.
Nơi tổ chức đánh bạc được bố trí kiên cố.
Lắp đặt nhiều lớp cửa sắt và phân công.
Người canh gác, người phục vụ.
Và tổ chức cầm cố tài sản cho các đối tượng.
Đến tham gia đánh bạc.
Quá trình đấu tranh, các đối tượng đã khai nhận.
Toàn bộ hành vi vi phạm của mình.
Được biết Lê Văn Tám và Nguyễn Trung Lành.
Có tiền án về hành vi đánh bạc trước đó.
Nhưng chưa chấp hành xong.
Hiện vụ việc cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cầu Kè.
Tiếp tục củng cố tài liệu chứng cứ.
Mở rộng điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong sáng nay 29 tháng 3.
Tỉnh Tiền Giang và Bến Tre.
Phối hợp với Bộ Giao thông Vận tải.
Tổ chức lễ khởi công xây dựng cầu Rạch Miễu 2.
Đây là cây cầu thứ hai.
Có quy mô lớn bắc qua sông Tiền.
Kết nối tỉnh Tiền Giang và tỉnh Bến Tre.
Dự án đầu tư xây dựng cầu Rạch Miễu 2.
Có tổng chiều dài toàn tuyến 17,6 km.
Quy mô 6 làn xe.
Vận tốc thiết kế 80 km trên giờ.
Với tổng kinh phí trên 5.175 tỷ đồng.
Từ ngân sách trung ương.
Vị trí xây dựng cầu Rạch Miễu 2.
Cách cầu Rạch Miễu hiện hữu khoảng 3,8 km.
Điểm đầu giao cắt giữa quốc lộ 1.
với đường tỉnh 870 thuộc huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Điểm cuối kết nối với quốc lộ 60.
Tại đường dẫn cầu Hàm Luông.
Thuộc thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre.
Đây là công trình quan trọng.
Bởi vừa góp phần hoàn thiện mạng lưới đường quốc gia.
Vừa tạo điều kiện thuận lợi đi lại.
Vận chuyển hàng hóa của nhân dân.
Và đẩy nhanh phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Bến Tre nói riêng.
Và các tỉnh thành trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long nói chung.
Khi hoàn thành đưa vào sử dụng.
Sẽ giảm thiểu tình trạng ách tắc và tai nạn giao thông.
Tiết kiệm chi phí cho các phương tiện lưu thông.
Vì khoảng cách giao thông đường bộ.
Giữa tp hcm đi các tỉnh miền Tây được rút ngắn.
Phát biểu tại buổi lễ.
Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái nhấn mạnh.
Đồng bằng sông Cửu Long có tiềm năng thuận lợi.
Để phát triển nông nghiệp chất lượng cao.
Nuôi trồng thủy sản quy mô lớn.
Có lực lượng lao động dồi dào.
Vì vậy, Đảng và Nhà nước đã ban hành nhiều nghị quyết.
Cơ chế chính sách để phát triển đồng bằng sông Cửu Long.
Phó Thủ tướng cũng đề nghị Bộ Giao thông Vận tải.
Chỉ đạo việc đẩy nhanh tiến độ thi công.
Đảm bảo chất lượng, phấn đấu rút ngắn.
Thời gian hoàn thành so với kế hoạch.
Đối với Ủy ban nhân dân hai tỉnh Tiền Giang và Bến Tre.
Cần làm tốt giải phóng mặt bằng.
Bồi thường hỗ trợ tái định cư.
Chăm lo đời sống cho người dân khu vực tái định cư.
Để sớm ổn định cuộc sống.
Thành phố Hồ Chí Minh là địa bàn.
Có lượng lớn hộ kinh doanh kết hợp với nhà ở.
Do đó vấn đề thoát hiểm khi hỏa hoạn xảy ra.
Với trường hợp này đang rất được.
Các chính quyền các cấp quan tâm.
Để công tác phòng cháy chữa cháy đạt hiệu quả cao.
xuyên suốt năm hai nghìn hai mươi hai
Nhất là cao điểm mùa khô rất cận kề.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tp Hcm đã và đang tập trung công tác.
Tuyên truyền, kiểm tra và xử lý vi phạm.
Về quy định phòng chống cháy nổ.
Tiệm tạp hóa này nằm trên đường Tôn Thất Thuyết.
Phường 4, quận 4, tp hcm.
Hầu hết các sản phẩm kinh doanh tại đây.
Đều là vật dụng dễ cháy.
Như giấy cuộn, hộp xốp đựng thức ăn, chai nhựa, túi ni lông.
Để chứa được càng nhiều càng tốt.
Chủ tiệm đã bày trí kín lối đi.
Xếp chồng nhiều lớp, không giữ khoảng cách.
Với các đường dây điện và cửa ra vào cũng bị cản trở.
Đáng nói hơn, do không thường xuyên bảo dưỡng.
Nên cửa thoát hiểm phía sau đã bị mục rỉ xét.
Phải mất nhiều thời gian và rất khó khăn.
Mới có thể mở ra được.
Tại buổi kiểm tra tuyên truyền, tổ công tác gồm.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường 4, phòng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố.
Đã nhắc nhở chủ cơ sở bố trí hàng.
Tránh xa nguồn điện, nguồn nhiệt.
Yêu cầu cam kết phải sửa chữa bảo dưỡng cửa thoát hiểm phía sau.
Đảm bảo khi sự cố xảy ra.
Có thể dễ dàng thoát ra.
Cái lối thoát hiểm này là được xem là có.
Lối thoát hiểm thứ hai.
Do vậy anh phải tu dưỡng lại.
Trong quá trình sản xuất kinh doanh.
Khi có tình huống xảy ra cháy nổ.
Thì cái lối thoát hiểm này dành an toàn tính mạng.
Tính mạng tài sản cho.
Cho gia đình anh.
Thì anh liên hệ.
Cảnh sát khu vực để được hướng dẫn.
Và thực hiện cho nó đúng.
Theo cái nghị định 136 của Thủ tướng Chính phủ.
Thì mình sẽ cải cách lại.
Để mở ra mở vô.
Một cách nó nhanh lẹ hơn.
Nó không có bị rít.
Khó khăn nữa.
Thì mình sẽ cố gắng thay và chỉnh sửa lại.
Để khi có sự cố xảy ra.
Mình sẽ mở ra cách dễ dàng.
Từ đây cho đến ngày 1 tháng 4.
Là anh phải hoàn tất.
Hoàn chỉnh cái cửa này.
Sau ngày 1 tháng 4.
Ủy ban nhân dân phường sẽ thành lập tổ kiểm tra.
Tiến hành kiểm tra.
Nếu tiếp tục còn cái vị trí như vậy nữa.
Thì Ủy ban nhân dân phường sẽ lập biên bản.
Và xử phạt theo quy định.
Của Nghị định 136.
Của Thủ tướng Chính phủ.
Em xin ghi nhớ điều này.

và sẽ cố gắng khắc phục
Những mặt còn lại nó sẽ tốt và hoàn thiện hơn.
Để đúng như cái nghị định.
Và những gì nhắc nhở của lực lượng chức năng.
Tại hộ kinh doanh này.
Chỉ có lối duy nhất thoát hiểm là mặt tiền phía trước.
Tuy nhiên, hàng hóa cũng được bày bán.
Chắn lối đi.
Qua kiểm tra nhắc nhở.
Đoàn công tác đã tặng bình chữa cháy.
Và trang bị thêm một búa tạ.
Dùng trong trường hợp không thể thoát hiểm.
Bằng cửa trước.
Quyết tâm của phường là.
Đối với những nhà nào.
Mà có khả năng điều kiện.
Họ hai lối thoát hiểm.
Sẵn sàng mình hướng dẫn cho họ.
Để họ làm như thế nào.
Để đảm bảo cái hai lối thoát hiểm đó.
Còn đối với những nhà nào.
Mà họ không thể mở lối hay lối thoát hiểm được.
Nhà xen kẽ trong cái hẻm nhỏ đó.
Thì Ủy ban dân phường.
Sẽ hướng dẫn về cái.
Trang bị búa tạ.
Cũng như là thang dây.
Khi có tình huống xảy ra.
Thì mình dùng sử dụng cái búa tạ đó.
Mình đập tường.
Mình phá tường.
Hoặc là mình để tìm mọi cách.
Để mình nhảy từ hành lang này.
Qua hành lang khác.
Hoặc là họ trang bị thêm nệm.
Khi mà có tình huống xảy ra.
Họ kịp thời quăng nệm xuống.
Họ nhảy xuống.
Đảm bảo về tính mạng.
Trước cao điểm mùa khô.
Ngoài tăng cường tuyên truyền kiểm tra.
Xử lý các doanh nghiệp.
Công ty hộ kinh doanh kết hợp nhà ở.
Lãnh đạo phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng đưa ra khuyến cáo người dân.
Cần hết sức cẩn trọng.
Khi trang bị thêm các thiết bị làm mát.
Chú ý đến tải trọng của các nguồn điện.
Nhằm tránh quá tải dẫn đến cháy nổ.
Chủ hộ gia đình phải thường xuyên.
Nhắc nhở các thành viên trong hộ gia đình của mình.
Là chấp hành nghiêm các quy định.
Về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Bố trí sắp xếp hàng hóa.
Đảm bảo khoảng cách an toàn phòng cháy chữa cháy.
Cách xa nguồn lửa, nguồn nhiệt.
Hệ thống điện.
Phải được kiểm tra thường xuyên.
Và khắc phục các cái.
Các cái nguy cơ không đảm bảo.
An toàn phòng cháy chữa cháy.
Quản lý thật là chặt các nguồn lửa, nguồn nhiệt.
Đồng thời có cái phương án.
Xử lý các tình huống cháy nổ xảy ra.
Mở lối thoát nạn thứ hai.
Để đảm bảo an toàn phòng cháy cháy.
Và trang bị các phương tiện chữa cháy.
Cho gia đình mình.
Kế hoạch triển khai thực hiện cao điểm về tuyên truyền.
Kiểm tra an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Đối với khu dân cư hộ gia đình.
Nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh của phòng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ được thực hiện đến hết ngày 31 tháng 3.
Hết thời gian trên, tổ liên ngành và các phường xã.
Sẽ tiếp tục tổ chức các đợt kiểm tra.
Nếu còn phát hiện sai phạm sẽ xử lý nghiêm.
Theo quy định.
Để tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp tránh đứt gãy chuỗi sản xuất.
Trong bối cảnh số ca mắc Covid-19 tăng cao.
nhiều doanh nghiệp tại thành phố hồ chí minh
Đã triển khai cho F1 được đi làm trực tiếp.
Kèm theo một số điều kiện ràng buộc.
Theo quy định của Sở Y tế thành phố.
Theo Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Tình hình dịch bệnh tại thành phố.
Đang được kiểm soát.
Hầu hết người dân trên 12 tuổi đã được tiêm vaccine.
Vì vậy, ngay khi được hướng dẫn cho phép.
F1 trở lại làm việc có điều kiện.
Một số nhà máy xí nghiệp đã lập tức triển khai.
Với vai trò người đó là.
Cái vai chính trong cái dây chuyền sản xuất.
Mà họ nghỉ một cái là coi mình đứt gãy.
Cái hệ thống sản xuất của mình.
Ngưng truyền thì ngưng một ngày.
Thì chi phí phát sinh điện nước các thứ.
Mình phát sinh, mình phải thanh toán phần đó.
Công ty vẫn thực hiện là F1 vẫn đi làm.
Thực hiện 5K giãn cách.
Công ty có đội ngũ bác sĩ gia đình.
Công ty cung cấp thuốc trọn gói cho F0 điều trị.
Tới khi dứt bệnh.
Ai có đủ điều kiện thì làm việc tại nhà.
Hỗ trợ công ty từ xa.
Để cho tránh trường hợp đứt gãy.
Chuỗi sản xuất của nhà máy.
Theo các doanh nghiệp, việc số ca mắc Covid-19.
Tăng cao trong thời gian qua.
Khiến họ gặp một số khó khăn.
Về nhân sự.
Sản xuất, đặc biệt là tiến độ.
Giao hàng cho đối tác bị ảnh hưởng.
Đồng thời phải gánh thêm chi phí phát sinh.
Do phải tăng ca liên tục.
Vì vậy, chủ trương cho F1 đi làm trực tiếp.
Khi đủ điều kiện, giúp san sẻ.
Khó khăn cho doanh nghiệp.
Đây là một giải pháp tình thế.
Rất cần thiết. Tuy nhiên không phải vì vậy.
Mà chúng ta chủ quan.
Bởi vì qua cái cách quản lý.
Những đối tượng đó thì chúng ta phải.
Có kỹ lưỡng hơn.
Có cái khoảng cách giữa người và người.
Trong sản xuất tốt hơn.
Hiện nay hơn 85% người lao động.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã được tiêm chủng.
Mũi, đồng thời các triệu chứng.
Nhiễm Covid-19 chủng Omicron.
Thường ở thể nhẹ.
Tuy nhiên, việc tổ chức cho F1 làm việc trực tiếp.
Trở lại sẽ cho doanh nghiệp quyết định.
Giúp đảm bảo an toàn chuỗi sản xuất.